Chiều ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã lập hồ sơ xử lý nhóm đối tượng.
Thuê khách sạn để sử dụng ma túy thác loạn.
23 h 30 phút ngày 17 tháng 6, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Phan Thiết.
Phối hợp với công an phường Thanh Hải thành phố Phan Thiết kiểm tra đột xuất khách sạn Lý Gia.
Thuộc phường Thanh Hải phát hiện và bắt quả tang 8 đối tượng gồm 6 nam 2 nữ.
Đang tổ chức bay lắc sử dụng nhạc mạnh tại hai phòng của khách sạn này.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan, đồng thời lập biên bản phạm tội quả tang.
Mời quản lý khách sạn lên làm việc.
Hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 rất phức tạp, các đối tượng này bất chấp tụ tập để bay lắc.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh và tệ nạn xã hội.